Lượng tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam ước tính là 9,4 gram, gần gấp đôi mức khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới là dưới 5 gram một người một ngày.
Tiêu thụ muối quá nhiều là yếu tố nguy cơ rất quan trọng đối với tăng huyết áp.
Thông tin này được Bộ Y tế cung cấp tại hội nghị triển khai dự án tăng cường quản lý bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường tại trạm y tế xã.
Hội nghị vừa diễn ra vào sáng 17 tháng 7 tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, tăng huyết áp và đái tháo đường là hai nguyên nhân quan trọng của bệnh tim mạch.
Là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở Việt Nam, chịu trách nhiệm cho 1/3 số ca tử vong ở Việt Nam hàng năm.
Hiện tại mới chỉ có 14% số bệnh nhân tăng huyết áp và 29% số bệnh nhân đái tháo đường đang được điều trị.
Vẫn còn gần 57% bệnh nhân tăng huyết áp và gần 69% người bệnh đái tháo đường chưa được phát hiện trong cộng đồng.
Có một khoảng trống điều trị rất lớn với bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường ở Việt Nam.
Chỉ có 1 trong 8 bệnh nhân tăng huyết áp và ít hơn 1 trong 3 bệnh nhân đái tháo đường đang nhận được dịch vụ quản lý bệnh tại các cơ sở y tế.
Một lý do quan trọng cho khoảng trống điều trị lớn của bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường là dịch vụ hầu như không có sẵn tại các trạm y tế xã.
Trong khi đó, tiêu thụ muối trung bình của người Việt Nam cao gần gấp đôi khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đó là nguyên nhân rất quan trọng dẫn đến tăng huyết áp.
Các tổ chức quốc tế đánh giá cao những cam kết mạnh mẽ và nỗ lực của chính phủ Việt Nam để giải quyết vấn đề này.
Nghị quyết 20 của Trung ương Đảng đã đặt mục tiêu đến năm 2025, 95% trạm y tế xã sẽ quản lý các bệnh không lây nhiễm như tăng huyết áp, đái tháo đường và con số này sẽ tăng tới 100% vào năm 2030.
Vấn đề đặt ra là những cam kết đó cần được chuyển đổi thành hành động.
Hiện tại, các bệnh không lây nhiễm chủ yếu được chẩn đoán điều trị tại tuyến trên, cần phải nhân rộng mô hình quản lý các bệnh không lây nhiễm ở tuyến dưới.
Nỗ lực của chúng tôi sẽ không có kết quả nếu không nhận được sự hỗ trợ mạnh mẽ từ tất cả các cá nhân và xã hội.
Với sự hỗ trợ của Resolve to Save Lives thông qua tổ chức thế giới thì có cái hỗ trợ cầm tay chỉ việc cho các xã.
Chúng tôi đang dự tính là mỗi một xã, một huyện là một tỉnh.
Thì sẽ hỗ trợ cho một cái xã để làm theo cái hình thức cầm tay chỉ việc.
Làm sao cho trạm y tế người ta có đủ cái năng lực để người ta tự tin với công việc dự phòng và quản lý tăng huyết áp và tiểu đường ở cơ sở.
Thế thì tuyến tỉnh có khả năng là khoảng 1 đến một lần hoặc hai lần một tháng xuống trạm y tế.
Thế còn tuyến huyện thì có độ 2 lần một tháng.
Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Resolve đang hỗ trợ nâng cao năng lực điều trị quản lý tăng huyết áp và đái tháo đường cho các trạm y tế xã.
Tại 11 tỉnh thành, trong thời gian tới sẽ mở rộng hỗ trợ thêm 10 tỉnh thành nữa.
Đồng thời, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị người dân nên giảm lượng muối trong bữa ăn hàng ngày để phòng tránh các bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường.